Tất cả cơ thể chúng ta thì mỗi cơ quan đều có một vùng quản lý nhất định.
Duy nhất khứu giác là không có vùng khứu giác trên não.
Do đó là chỉ cần ngửi thấy một mùi thơm, một mùi dễ chịu.
Thì nâng cả cái cung cảm xúc của não bộ chúng ta lên.
Còn ngược lại, nếu mà thấy mùi hôi, mùi thối, mùi thum thủm.
Là nó tụt hẳn xuống.
Thực ra ở vùng cơ quan sinh dục.
Như chúng ta đã biết thì nó cả nữ giới và nam giới.
Đặc biệt nam giới anh ạ.
Thì là vùng quy đầu dương vật này.
Vùng da, vùng bao quy đầu.
Thì nó có những cái chất mà nó tiết ra cái chất bã.
Và chính những cái nhóm vi sinh vật mà vi khuẩn.
Mà nó sử dụng cái chất bã này.
Nó chuyển hóa thành ammoniac.
Hoặc là các axit béo mà chuỗi ngắn.
Gây ra cái mùi dương vật.
Ở nam giới.
Nếu mà một nam thanh niên.
Mà một ngày không vệ sinh.
Thì nó cũng cái dương vật cũng có thể bốc mùi.
Mà chúng ta thông thường nói là cái mùi gọi là.
Thum thủm hoặc mùi khắm đấy anh ạ.
Không biết ở phụ nữ ở bên đằng nhà gái của anh Thành thì như thế nào?
Đầu tiên phải chia sẻ với anh Khánh.
Đó là trong các cái kích thích tình dục.
Thì khứu giác là một cơ quan đặc biệt.
Lý do là chúng ta rất hay nói đàn ông là hay bị nhìn bằng thị giác.
Anh em đi đâu mà nhìn là cứ hay bị chị em bảo.
Sao cứ nhìn vào tâm hồn.
Chẳng hạn, đấy là anh em hay bị nghĩa lộ lắm.
Có nghĩa là hay bị lộ.
Mắt mình nhìn đi.
Nhưng mà mắt chúng ta thì có một cơ quan quản lý thị giác ở đây.
Hay chúng ta hiểu là tất cả cơ thể chúng ta.
Thì mỗi cơ quan đều có một vùng quản lý nhất định.
Khứu giác là không có vùng khứu giác trên não anh Khánh ạ.
Do đó là chỉ cần ngửi thấy một mùi thơm.
Một mùi dễ chịu.
Thì nâng cả cái cung cảm xúc của não bộ chúng ta lên.
Còn ngược lại.
Nếu mà thấy mùi hôi, mùi thối, mùi thum thủm.
Là nó tụt hẳn xuống.
Do đó là anh em ở đây anh Khánh nhấn mạnh.
Đó là phải vệ sinh dương vật là vô cùng quan trọng.
Cho bắt đầu cuộc yêu.
Bởi vì nếu mà dương vật tiết ra mùi khó chịu.
Thì thực sự là nhiều anh em có mùi khó chịu lắm.
Thì dẫn đến là chị em sợ ngay từ đầu.
Mà là đặc biệt là bây giờ chúng ta phải chịu khó khử mùi với vệ sinh sớm.
Mà cũng là một cái mà bây giờ chưa kể còn.
Quan hệ miệng này, quan hệ âm đạo này.
Thì đều là những cái mà chúng ta phải đảm bảo.
Thế còn chia sẻ với chị em phụ nữ thì rõ ràng là khám viêm phụ khoa.
Là một bệnh vô cùng phổ biến.
Và gần như chúng ta động viên là gần như không có phụ nữ Việt Nam.
Mà không chưa từng viêm phụ khoa đâu anh Khánh.
Ai trong đời rồi cũng gặp.
Mà viêm phụ khoa thì nó chỉ có hai cái bệnh cảnh chính thôi.
Một là ngứa dâm gian khó chịu vô cùng là do nấm.
Hai là có mùi đặc trưng người ta gọi là mùi cá ươn là do vi khuẩn.
Mà đúng là gọi là cứ như cá chết ở đấy.
Thì anh Khánh phải hình dung là nó khủng khiếp như nào. Nên là.
Anh em mà đôi khi chúng ta hay hay nói là mò xuống dưới.
Mà lặn biển mà lại chết ngạt trong đấy.
Thì cũng chết.
Anh Thành, anh có cái lời khuyên nào mà để phòng tránh viêm phụ khoa?
Có một cái bạn nữ ở Bắc Ninh.
Bạn vừa gửi câu hỏi đến cho chương trình là.
Sau khi quan hệ tình dục thì em có nên đi rửa ngay hay không?
Lại đến câu chuyện rửa anh Khánh ạ.
Thì chị em đặc biệt là sáng tạo vô cùng.
Đó là chị em hay còn cho bàn tay vào trong kỳ cọ cho sạch.
Cứ như là mình có cái cốc ấy là mình phải kỳ cọ cho sạch.
Tuy nhiên âm đạo phụ nữ thì cực kỳ kỳ diệu anh ạ.
Nó có.
Mấy cái đảm bảo mà an toàn tình dục cho người phụ nữ.
Mà tránh các bệnh lây truyền tình dục.
Một đó là chúng ta phải quan hệ.
Chúng ta phải dùng các biện pháp bảo vệ.
Chúng ta phải dùng bao cao su cho nam hoặc bao cao su cho nữ.
Chứ chúng ta mà hiện nay cái tình trạng.
Mà lây truyền bệnh tình dục là rất phổ biến.
Cái việc thứ hai đó là vệ sinh âm đạo.
Thì chúng ta chỉ vệ sinh phía bên ngoài thôi.
Kể cả ngay sau khi quan hệ.
Thì chúng ta cũng không cho tay vào trong rửa bên trong.
Lý do là rửa như vậy thì âm đạo nó không phải là cái cốc.
Mà đặc ở phía đáy.
Âm đạo phía trên cái đáy âm đạo còn có tử cung.
Còn có vòi trứng.
Mình rửa không cẩn thận là nước nó chảy lên thẳng qua vòi trứng.
Và gây viêm ở vòi trứng.
Và gây vô sinh hiếm muộn sau này anh Khánh ạ.
Do đó là tuyệt đối không được thụt rửa.
Và cho tay vào trong âm đạo vệ sinh.
Thưa quý vị và bạn, trong một cái nghiên cứu.
Cũng gần đây nhất thì.
Có một cái sự rất kỳ lạ đối lập.
Đó là những cái viêm nhiễm phụ khoa.
Ở các vùng cao.
Thì hầu như lại rất ít xảy ra.
Trong khi đó.
Những cái viêm nhiễm.
Ở một cái nhóm mà sinh viên.
Ở mầm non.
Thì lại gặp rất nhiều.
Cái nguyên nhân gọi là hết sức.
Gọi là đặc biệt.
Vì các cô giáo mầm non.
Sau khi quan hệ tình dục xong.
Thông thường là gì? Cọ rửa kỳ cọ.
Rất là kỹ càng.
Có thể họ có thể dùng các loại xà phòng.
Mà xà phòng bản chất nó là sút.
Thì trong cái âm đạo.
Của người phụ nữ không bao giờ nó sạch khuẩn đâu các bạn ạ.
Mà bao giờ nó cũng có vi khuẩn này.
Nó có nấm này, nó cộng sinh.
Nhưng mà nó không gây bệnh.
Khi mà sau khi quan hệ xong thì cái âm đạo nó bị cọ xát.
Và nó có những cái tổn thương nhỏ.
Gọi là micro lesson.
Khi mà mình rửa nhiều.
Đặc biệt là dùng xà phòng.
Thì là nó làm tạo điều kiện cho những cái tổn thương này.
Nó lan rộng và cái nấm.
Và vi khuẩn nó phát triển.
Ngược lại thì những cái nhóm mà.
Phụ nữ ở vùng cao ấy thì là họ.
Thậm chí là anh Thành.
Như anh Thành biết rồi.
Anh có thể đi vùng tuyến, đi vùng cao nhiều.
Thì anh biết rồi, họ trên đấy là gì?
Họ quan hệ xong họ chắc không bao giờ rửa.
Và thậm chí đến chu kỳ kinh nguyệt.
Họ làm gì có băng vệ sinh đâu.
Họ dùng những cái gọi là tấm vải này.
Họ dùng tro bếp này để thấm hút.
Những cái kinh nguyệt.
Mà đã chảy ra ở vùng âm đạo.
Và đây là một trong những cái lời khuyên.
Rất hữu ích của bác sĩ Thành.
Đó là sau khi mà các bạn nữ.
Mà có quan hệ tình dục.
Xong ấy thì cũng không được.
Gọi là thụt rửa ở bên trong.
Và dùng các chất tẩy rửa mạnh.
Và có thể gây viêm âm đạo.
Anh Khánh có nói đến cái vệ sinh.
Trong thời kỳ kinh nguyệt của chị em phụ nữ.
Bác sĩ cũng nhấn mạnh.
Ngày xưa chị em chỉ dùng băng vệ sinh.
Nó ở phía ngoài thì cái máu kinh nó chảy ra phía ngoài.
Thì tuy nhiên hiện nay có một số cái.
Chế phẩm mới.
Đó là tăm bông đút hẳn vào trong âm đạo.
Thì ưu điểm đó là nó không gây ra.
Vướng víu phía ngoài.
Và chị em ngay cả trong kỳ kinh thì không thấy biểu hiện gì cả.
Tuy nhiên phải nhấn mạnh với chị em.
Khi dùng cái tăm bông đặt vào trong.
Là phải vệ sinh hết sức cẩn thận.
Và phải thường xuyên thay tăm bông.
Bởi vì đã có những cái hội chứng gọi là nhiễm độc âm đạo.
Do nhiễm độc, nhiễm khuẩn huyết.
Do các vi khuẩn được nuôi cấy.
Ở trong cái máu kinh ở âm đạo mà nó lan vào toàn thân.
Và ngay cả ở Mỹ cũng đã có những trường hợp tử vong.
Do như vậy rồi, do đó mình phải cần nhấn mạnh.
Cho mọi người nếu dùng tăm bông.
Dùng cốc nhiệt san là phải thay định kỳ.
Chứ đừng để lâu trong đấy.
Nó sẽ thành cái bể nuôi vi khuẩn.
Ở trong đấy anh Khánh ạ.
Một cái lời khuyên tiếp theo nữa.
Dành cho các bạn trẻ.
Đó là sau khi mà có quan hệ tình dục.
Cái cách hữu hiệu để phòng chống.
Viêm niệu đạo ở cả nam cả nữ.
Đó là đi tiểu các bạn ạ.
Vì khi mà đi tiểu ấy thì là những cái vi khuẩn.
Nó mọc từ ở phía lỗ ngoài.
Của miệng sáo ở nam và cả nữ.
Thì nó mọc bò vào bên trong.
Và chính cơ chế đi tiểu.
Nó sẽ làm rửa trôi những cái vi khuẩn.
Mà nó bám dính ở vùng bề mặt.
Là giúp ngăn ngừa viêm niệu đạo.
Một cách hữu hiệu.
Rất chính xác luôn anh Khánh ạ.
Bởi vì rất nhiều trường hợp chị em phụ nữ phản ánh lại chúng tôi.
Là sau quan hệ xong thì đã thấy là đi tiểu rát.
Khó chịu và chúng ta nhấn mạnh luôn.
Là hãy uống thật nhiều nước.
Để nước tiểu nó như một dòng suối trong.
Nó chảy, nó rửa sạch toàn bộ hệ thống sinh dục.
Và tiết niệu của chúng ta.
Anh Thành ngày xưa anh có không biết.
Có nghe câu chuyện về.
Cách chị em phụ nữ mà làm nghề dịch vụ.
Để phòng tránh cái viêm niệu đạo không?
Do họ phải tiếp nhiều khách.
Nên là họ thông thường là phải rỉ tai nhau.
Tao làm như thế này là không bị viêm đâu.
Mày làm như kia viêm là đúng rồi.
Cô gái mà làm nghề dịch vụ.
Thông thường là gì?
Họ phải bồi bổ sức khỏe.
Một cách gọi là tăng tốc anh ạ.
Và các chị em phụ nữ mà làm nghề dịch vụ.
Thông thường rỉ tai nhau là gì?
Làm hai quả dừa đi.
Để cho nó lợi tiểu.
Nó rửa sạch.
Và đây cũng là một trong những cái phương pháp.
Bác sĩ Thành đã nhấn mạnh cho các bạn đấy ạ.
Đường trong hoa quả khác gì đường trong trà sữa và bánh ngọt.
Câu hỏi vô cùng khác nhau.
Và thực sự đó là cách ăn uống làm sao.
Thế thì đường trong trà sữa và bánh ngọt.
Người ta gọi là đường đơn.
Có nghĩa là chỉ có một loại đường thôi.
Hấp thụ vào cơ thể ngay lập tức chạy vào trong máu tuần hoàn chúng ta.
Và nó nâng lên gây cái nguy cơ tiểu đường rất là cao.
Còn đường trong hoa quả.
Và các chế phẩm thức ăn thì luôn luôn đa dạng.
Nhiều loại đường khác nhau.
Dẫn đến cứ khi vào cơ thể chúng ta phải.
Cắt ra các đường đấy thành đường đơn.
Và cái loại nào phù hợp với cơ thể thì cơ thể mới hấp thu.
Do đó dù chúng ta ăn hoa quả ngọt.
Cũng tốt hơn rất nhiều.
Chúng ta uống trà sữa, uống các loại đường trực tiếp.
Hay là những cái thói quen nấu ăn của chị em phụ nữ Việt Nam.
Là hay cho đường vào trong.
Các cái món chế biến của mình.
Đấy là một trong những cái nguy cơ.
Mà gây tiểu đường rất lớn cho anh chị em.
Một cái nữa mà bác sĩ nhấn mạnh đó là.
Chúng ta phải gì?
Nếu như so sánh giữa ăn hoa quả và uống nước ép hoa quả.
Thì ăn hoa quả.
Cả trái cây tốt hơn nhiều.
So với cả là uống nước ép hoa quả đơn thuần.
Bởi vì là chúng ta có được.
Hệ thống chất xơ từ vỏ các.
Từ các cái múi cam, múi quýt.
Chẳng hạn anh Khánh là rất nhiều chất xơ.
Rất tốt cho cơ thể.
Thực ra từ cái câu chuyện mà hấp thu vào đường tiêu hóa.
Chuyển hóa và cơ quan sinh dục.
Là nó còn khá là dài.
Và nó chủ yếu phụ thuộc.
Và cái nội tại chuyển hóa của cơ thể.
Thường gặp đó là phụ thuộc vào cái chu kỳ nội tiết.
Ví dụ như.
Những người phụ nữ mà như anh Khánh nói là.
Hay chúng ta hay nói là mùi của đàn ông hay mùi của phụ nữ.
Nó chính là chất tiết của anh Khánh.
Nó là các chất tiết bã.
Nhưng lại phụ thuộc rất nhiều vào cái nồng độ nội tiết của cơ thể.
Có những anh mà nhịu.
Testosterone nhiều thì bản thân anh tiết nhiều chất ra.
Và các cái mùi đấy mặc dù nó hơi hôi.
Nồng nồng một tí.
Nhưng mà chị em lại rất nhớ lâu.
Mà tại sao người ta bảo là phải nhớ mùi rồi là không bỏ được?
Là vì như vậy anh Khánh ạ.
Thế còn lại ăn hoa quả thì chúng thực sự là.
Chúng ta không thấy có cái chứng minh rõ rệt.
Giữa cái mùi của thức ăn.
Và mùi của cơ quan sinh dục.
Nhưng mà chắc chắn có liên quan đến mùi của miệng.
Do đó anh em có chót hôm nào đi nhậu.
Ăn mắm tôm thì cũng phải.
Để mà về khởi động cuộc yêu cho nó chỉn chu.